Thưa quý vị và các bạn, năm nay là năm kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982, ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Theo Nghị định 111/2018 NDCP ngày 31 tháng 8 năm 2018 thì chỉ tổ chức lễ kỷ niệm ngày thành lập, ngày truyền thống đối với những năm tròn.
Các năm khác sẽ không tổ chức lễ kỷ niệm mà chỉ tổ chức các hoạt động tuyên truyền, thi đua, hội thảo, tọa đàm và các hoạt động thiết thực khác kỷ niệm ngày thành lập, ngày truyền thống.
Do đó, Ngày Nhà giáo Việt Nam năm 2019, ngày 20 tháng 11 năm 2019, các đơn vị sẽ không được tổ chức lễ kỷ niệm.
Tuy không tổ chức lễ kỷ niệm nhưng vẫn có thể tổ chức họp mặt truyền thống, tọa đàm và tổ chức các hoạt động giáo dục thi đua, thăm hỏi nhà giáo nghỉ hưu, các hoạt động văn hóa, thể dục thể thao, đọc sách, hoạt động trải nghiệm để ôn lại truyền thống tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt Nam.
Bất cứ một dân tộc nào muốn phát triển bền vững đều cần có một nền giáo dục phát triển, một nền giáo dục nhân văn.
Việc ôn lại truyền thống nhà giáo đã cùng dân tộc đồng cam cộng khổ, vượt qua công cuộc kháng chiến gian khổ.
Giành độc lập tự do, bảo vệ Tổ quốc, tiếp thêm sức mạnh và nghị lực cho các thế hệ nhà giáo hôm nay là một việc nên làm.
Nhân ngày 20 tháng 11, mời quý vị và các bạn cùng trở lại với sự ra đời và ý nghĩa của bản Hiến chương các nhà giáo và ngày 20 tháng 11.
Về lịch sử của bản hiến chương các nhà giáo, các tài liệu cho biết như sau.
Năm 1946, ở Paris, một tổ chức quốc tế các nhà giáo được thành lập mang tên Liên hiệp Quốc tế các công đoàn giáo dục.
Gọi tắt là FISE.
3 năm sau đó, năm 1949, tại Warsaw, thông qua một hội nghị quốc tế, FISE đã xây dựng một bản hiến chương các nhà giáo gồm 15 chương.
Nội dung chủ yếu của bản hiến chương các nhà giáo nhằm đấu tranh chống mọi quan điểm và phương pháp giáo dục lạc hậu.
Phản động, phản dân chủ, phản khoa học của nền giáo dục tư sản, phong kiến nhằm xây dựng nền giáo dục tiến bộ, dân chủ và khoa học.
Đấu tranh thủ tiêu các chế độ bạc đãi, coi khinh nghề dạy học và ra sức bảo vệ những quyền lợi về vật chất tinh thần chính đáng cho các nhà giáo.
Quy định một số điều đối với các nhà giáo, đặc biệt nêu cao vị trí nghề dạy học và những người dạy học.
Bản hiến chương các nhà giáo là một trong những văn bản được soạn thảo bởi những cá nhân ưu việt, thấm nhuần những tư tưởng giáo dục tiến bộ.
Những giá trị vĩnh hằng được sản sinh ra từ các nền giáo dục văn minh và từng trải.
Nó không phụ thuộc vào thể chế chính trị hay tôn giáo, sắc tộc nào cả.
Chắc chắn nó như một ngọn hải đăng soi sáng hướng đạo cho mọi nền giáo dục, nhất là những nền giáo dục còn đang trưởng thành.
Nội dung của hiến chương đã nói thay ước vọng của biết bao thế hệ học trò cũng như các nhà giáo trên toàn thế giới.
Do đó, nó được coi là một trong những văn bản quan trọng nhất và cần phải được phổ biến sâu rộng ở mọi cơ sở giáo dục.
Bản hiến chương các nhà giáo gồm lời mở đầu và 15 điều.
Có nội dung như sau.
Lời mở đầu, các nhà giáo thực hiện một chức trách quan trọng trong xã hội vì giáo dục trẻ em là một vấn đề cốt tử.
Không chỉ cần cho sự phát triển cá nhân mà còn cho sự tiến bộ của toàn xã hội.
Nghề dạy học đặt cho người thầy những trách nhiệm và những trách nhiệm này đòi hỏi những quyền tương ứng.
Các nhà giáo cần có quyền thực hiện một cách tự do toàn bộ những quyền dân sự và nghề nghiệp.
Thừa nhận việc phát triển tính cách cá nhân của trẻ như mục tiêu của giáo dục.
Nhà giáo phải tôn trọng quyền tự do tư tưởng của học sinh và khuyến khích học sinh phát triển tư duy độc lập.
Điều 1, nhiệm vụ thiết yếu của nhà giáo là phải tôn trọng tính cá thể của trẻ, khám phá và phát triển khả năng.
Chăm lo quá trình giáo dục và đào tạo, luôn hướng tới việc hình thành ý thức đạo đức của con người và công dân tương lai.
Giáo dục trẻ trong tinh thần dân chủ, hòa bình và hữu nghị giữa con người với nhau.
Điều 2. Quyền của nhà giáo không phụ thuộc vào giới tính, chủng tộc.
Màu da, không phụ thuộc vào niềm tin và định kiến cá nhân, miễn là họ không áp đặt niềm tin và định kiến của mình cho trẻ.
Nhà giáo không bị phạt nếu việc giáo dục học sinh tuân thủ các quy định ở điều 1.
Điều 3. Nhà giáo có quyền có các thỏa thuận về các biện pháp bảo vệ họ chống lại quyết định tùy tiện ảnh hưởng đến nhiệm kỳ công việc và nghề nghiệp của họ.
Cụ thể, các biện pháp bảo vệ cần được thực thi để chống lại các quyết định tùy tiện về tuyển dụng, tập sự, bổ nhiệm, đề bạt.
Hay các biện pháp kỷ luật bãi nhiệm.
Điều 4, liên quan đến chương trình học và thực hành giáo dục, sự tự do sư phạm và tự do chuyên môn của nhà giáo phải được tôn trọng.
Các sáng kiến cần được khuyến khích, đặc biệt trong việc lựa chọn phương pháp giảng dạy và sách giáo khoa.
Cũng như trong việc nghiên cứu các vấn đề sư phạm và chuyên môn thông qua đại diện nhà giáo.
Điều 5. Nhà giáo phải có quyền tự do tham gia tổ chức nghề nghiệp và các tổ chức ấy phải có quyền đại diện cho nhà giáo.
Trong mọi hoàn cảnh.
Điều 6. Tất cả các nhà giáo phải có quyền được đào tạo về mặt học thuật và chuyên môn theo các tiêu chuẩn cao nhất có thể.
Bao gồm cả những yêu cầu về giáo dục để có thể theo học ở bậc đại học.
Hoàn cảnh xã hội và tài chính không được trở thành một rào cản để ngăn cấm một sinh viên theo học để trở thành nhà giáo.
Điều 7, nhà giáo cần được tạo cơ hội để tiếp tục học nâng cao trình độ chuyên môn.
Họ có quyền tham gia các khóa học bổ trợ với sự hỗ trợ tài chính ở mức cần thiết.
Kể cả việc tạo điều kiện đặc biệt để họ có thể tham quan trao đổi ở nước ngoài.
Nhằm giúp họ có kiến thức thực tế về cuộc sống của chính họ ở trong nước cũng như ở nước ngoài.
Điều 8, nhà giáo được hưởng tiền lương phù hợp với tầm quan trọng của chức năng xã hội và giáo dục mà họ đảm nhận.
Để có thể cống hiến hoàn toàn cho nghề nghiệp mà không phải lo lắng về tài chính.
Đối với những nhà giáo có trình độ và thâm niên công tác ngang nhau, cần áp dụng nguyên tắc trả lương công bằng.
Công việc như nhau thì lương cũng như nhau, không phân biệt.
Điều 9, nhà giáo được nghỉ có lương trong toàn bộ thời gian nghỉ của trường học.
Được nghỉ ốm có lương và hưởng chế độ trợ cấp đầy đủ, kể cả trợ cấp cho góa phụ, trẻ em và người phụ thuộc.
Điều 10, nhà giáo có quyền được làm việc trong điều kiện thích hợp với các trang thiết bị cần thiết.
Và quy mô các lớp học đủ nhỏ để giảng dạy hiệu quả.
Điều 11, trang thiết bị trường học không nên phụ thuộc vào địa vị xã hội của học sinh.
Cũng như thể loại trường.
Chỉ phụ thuộc vào mục đích hay nhu cầu giáo dục. Các trường cần được cung cấp nơi ăn ở phù hợp để tạo điều kiện cho đội ngũ nhân viên đủ trình độ.
Có thể đảm đương các dịch vụ chuyên biệt được giao như chăm sóc y tế và nha khoa.
Cung cấp bữa ăn tại trường và giáo dục thể chất.
Trường học cũng cần có các phòng thí nghiệm, phòng hội thảo và thư viện.
Điều 12, nhà trường cần đóng góp vào sự phát triển nhân cách.
Một nguyên tắc nhân đạo phù hợp với lòng tự trọng của cả học sinh và nhà giáo.
là một nguyên tắc nhân đạo phù hợp với lòng tự trọng của cả học sinh và nhà giáo
Trẻ em lệch lạc về hành vi cần được giảng dạy trong các lớp học đặc biệt.
Nhằm điều chỉnh càng sớm càng tốt để các em có thể vào lớp học bình thường và có cuộc sống bình thường.
Trẻ khuyết tật về thể chất không thể tham gia vào hoạt động học đường bình thường.
Cần được giáo dục trong các trường đặc biệt bằng các phương pháp phù hợp với đặc điểm và tình trạng khuyết tật của các em.
Điều 14. Cần hỗ trợ các nghiên cứu giáo dục tại các cơ sở giáo dục.
Nơi mà các thực nghiệm về phương pháp có thể được tiến hành trong điều kiện thích hợp nhằm có thể đẩy mạnh tiến bộ của lý thuyết và thực hành về giáo dục. Cần có dịch vụ thông tin để công bố các.
Kết quả nghiên cứu. Điều 15, thông qua đại diện do mình bầu, nhà giáo cần có cơ hội để xây dựng các chính sách.
Nhằm cải thiện hoạt động quản lý các trường học và thực thi nghề nghiệp của mình.
Trong những năm kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Công đoàn Giáo dục Việt Nam đã liên hệ với FISE với mục đích tranh thủ các diễn đàn quốc tế.
Tố cáo âm mưu tội ác của bọn đế quốc xâm lược đối với nhân dân ta.
Cũng như đối với giáo viên và học sinh. Đồng thời, giới thiệu những thành tích của nền giáo dục cách mạng.
Tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của toàn thể giáo viên trên thế giới đối với cuộc kháng chiến chính nghĩa của nhân dân ta.
Mùa xuân năm 1953, đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Bộ Quốc gia Giáo dục Nguyễn Khánh Toàn làm trưởng đoàn.
Dự hội nghị quan trọng kết nạp công đoàn giáo dục của một số nước vào tổ chức FISE tại Viên.
Thủ đô nước Áo, trong đó có Công đoàn Giáo dục Việt Nam.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 8 năm 1957, tại thủ đô Warsaw, hội nghị FISE có 57 nước tham dự.
Trong đó có Công đoàn Giáo dục Việt Nam, quyết định lấy ngày 20 tháng 11 làm ngày quốc tế hiến chương các nhà giáo.
Lần đầu tiên, Ngày Quốc tế Hiến chương các nhà giáo được tổ chức trên toàn miền Bắc nước ta vào ngày 20.
những năm sau đó các nhà giáo đã được tổ chức trên toàn miền bắc nước ta
Sau đó, ngày lễ 20 tháng 11 còn được tổ chức tại các vùng giải phóng ở miền Nam.
Trong ngày 20 tháng 11 năm 1958, lễ kỷ niệm không những được tổ chức tại Hà Nội mà còn diễn ra từ Vĩnh Linh.
Giới tuyến quân sự tạm thời giữa ta và địch, đến các vùng biên giới hải đảo.
Từ miền núi đến vùng đồng bằng ở miền Bắc đều có những hoạt động phong phú tại các trường học trên địa bàn huyện, quận, thị xã.
Nhiều thư của giáo giới, học sinh, sinh viên miền Bắc gửi lên Hồ Chủ tịch.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chính phủ với lời hứa quyết tâm học tập rèn luyện.
Nâng cao giác ngộ cách mạng xã hội chủ nghĩa, ý thức đấu tranh thống nhất nước nhà, xây dựng nhà trường xã hội chủ nghĩa.
Hàng nghìn lá thư của giáo giới, học sinh, sinh viên miền Nam thông qua Đài Phát thanh Tiếng Nói Việt Nam.
Đã nói lên lòng sôi sục căm thù Mỹ Diệm, phá hoại Hiệp định Geneva, cố tình chia cắt lâu dài nước ta.
Ủng hộ phong trào đấu tranh của giáo giới, học sinh sinh viên miền Nam Việt Nam.
Đòi thực hiện một nền giáo dục dân tộc, đòi tăng ngân sách cho giáo dục để mở trường lớp.
Bảo đảm việc học tập cho học sinh, đấu tranh chống mọi cuộc đàn áp, bắt bớ, tù đày.
Sát hại những nhà giáo, học sinh, sinh viên yêu nước tại miền Nam Việt Nam.
Và kiên quyết đấu tranh nhằm đem lại hòa bình độc lập, thống nhất nước nhà.
Việc tổ chức Ngày Quốc tế Hiến chương các nhà giáo 20 tháng 11 hàng năm đã sớm trở thành.
Ngày hội truyền thống của giáo giới Việt Nam.
Khi Việt Nam thống nhất, với ý nghĩa tích cực của ngày 20 tháng 11, theo nguyện vọng của giáo giới cả nước.
Kiến nghị của Đại hội Công đoàn Giáo dục Việt Nam lần thứ 8 tháng 4 năm 1982 và Bộ Giáo dục.
Bộ Đại học và Trung học chuyên nghiệp, Tổng cục dạy nghề, Ủy ban bảo vệ bà mẹ trẻ em.
Hội đồng Bộ trưởng, nay là Chính phủ, đã ban hành quyết định số 167 HDBT ngày 26 tháng 9 năm 1982.
Quyết định sẽ lấy ngày
Mươi tháng 11 hàng năm là ngày Nhà giáo Việt Nam.
Ngày 20 tháng 11 năm 1982, lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam đầu tiên được tiến hành trọng thể trong cả nước.
Từ đó đến nay, đây là ngày truyền thống của ngành giáo dục để tôn vinh những người làm công tác trồng người.
Kết thúc chương trình này, chúng tôi xin được trích dẫn một số lời chúc mừng ngày 20 tháng 11 của các thế hệ học sinh trong cả nước.
Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, với tất cả tấm chân tình.
Mà con muốn gửi đến thầy cô. Kính chúc tất cả thầy cô luôn vui vẻ, tràn ngập niềm tin trong cuộc sống.
Ngày nào cũng luôn gặp may mắn và thành công trên con đường dạy học của mình.
Dìu dắt những học trò của mình thật tốt để sau này giúp đời.
Nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, em xin gửi lời chúc sức khỏe, thành công đến các thầy cô.
Chúc các thầy cô dồi dào sức khỏe, hạnh phúc để tiếp tục dìu dắt nhiều thế hệ học trò đến với những bến bờ tri thức.
nhân ngày hai mươi tháng mười một với tất cả tấm chân tình
Em xin chúc các thầy cô lời chúc tốt đẹp nhất, chúc các thầy cô hoàn thành nhiệm vụ cao cả của mình.
Trong sự nghiệp trăm năm trồng người, trong công cuộc đổi mới của đất nước, em chân thành cảm ơn các thầy cô.
Ngày 20 tháng 11 là một ngày thật sự ý nghĩa và em thật sự cảm thấy hạnh phúc khi nhìn thấy những nụ cười rạng rỡ.
Của các thầy các cô cùng những bó hoa tươi thắm. Càng trưởng thành, em lại càng thấm thía những gì thầy cô đã chỉ dạy.
nhân ngày hai mươi tháng mười một em xin chúc các thầy cô lời chúc tốt đẹp nhất
Em xin chúc các thầy các cô sức khỏe, luôn tràn đầy nồng nàn nhiệt huyết với sự nghiệp trồng người của đất nước.
Xin gửi những lời chúc 20 tháng 11 hay nhất, chân thành nhất từ đáy lòng đến các thầy cô, luôn giữ vững tình cảm, yêu trò, yêu nghề.
Giữ vững hơn nữa bản lĩnh nghề nghiệp, làm việc tận tâm tận lực, không ngừng trau dồi học hỏi, nâng cao năng lực giảng dạy.
Và sẵn sàng cách tân đổi mới sáng tạo phương pháp giảng dạy, vui vẻ và hạnh phúc trong ngày này luôn là tấm gương sáng.
Về đức và tài trong mắt học trò và được hết thảy mọi người yêu quý.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.